Hàng trăm cán bộ chiến sĩ các lực lượng ma túy, cảnh sát cơ động, công an huyện Quế Phong thuộc công an tỉnh Nghệ An.
Đã được lệnh đồng loạt áp sát và tấn công vào hàng loạt điểm ma túy phức tạp ở khu vực biên giới Nghệ An vào rạng sáng ngày 20 tháng 4.
Đồng loạt đột kích 12 tụ điểm ma túy phức tạp thuộc các bản Bà Khốm, Tam Hợp, xã Tri Lễ và bản Thanh Phong 2, Ná Công, xã Mường Nọc.
Bản Kim Khê, xã Châu Kim, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng công an bắt giữ 12 đối tượng, thu giữ 19 gói heroin, một số lượng hồng phiến và nhựa cây thuốc phiện cùng 7 khẩu súng và dao kiếm các loại.
Các đối tượng đã lợi dụng đặc điểm dân cư, địa hình của địa bàn biên giới, hoạt động phạm tội về ma túy, thường xuyên tiến hành giao dịch.
Mua bán cũng như tập trung sử dụng ma túy gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Việc triệt xóa thành công các tụ điểm trên sẽ góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.